Phiên họp thứ 24 Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Rất nhiều đóng góp đã được các đại biểu đưa ra về các nội dung của báo cáo, đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước trong năm 2017 cũng như là 4 tháng đầu năm 2018 của Chính phủ.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, đối với kết quả phát triển kinh tế xã hội năm 2017.
Chính phủ cần đánh giá sâu hơn về sự bền vững của tăng trưởng kinh tế giai đoạn 2016-2020.
Tính toán tỷ lệ thất thoát, lãng phí tài sản công so với GDP để cảnh báo đầy đủ về thực trạng này.
Kinh tế quý I năm 2018 với sự bứt phá về GDP tăng 7,38% đem lại kỳ vọng lớn nhưng cũng tạo áp lực không nhỏ.
Về tăng trưởng GDP trong ba quý còn lại của năm, nếu tăng trưởng vẫn định hình như các năm trước.
tuy nhiên áp lực không nhỏ về tăng trưởng gdp trong ba quý còn lại của năm nếu tăng trưởng vẫn định hình như các năm trước

Trong một số ngành, lĩnh vực cụ thể còn khó khăn, vướng mắc như chưa có sự gắn kết thường xuyên giữa hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Với nhu cầu thị trường, vẫn phải giải cứu nông sản, công tác dự báo, thống kê chưa đáp ứng yêu cầu chủ động.
Từ xa mang tầm chiến lược. Vì thế, chính phủ cần có những giải pháp cụ thể, hiệu quả hơn.
Theo chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội Phan Thanh Bình.
Chính phủ cần chú trọng đến các giải pháp ngay từ khâu nhận thức của các bộ ngành để nền kinh tế chuyển đổi sang phát triển bền vững theo chiều sâu. Lưu ý một cái vấn đề từ cái báo cáo của chính phủ cho đến cái thẩm tra của hai ủy ban, đó là sự bền vững của nền kinh tế nó như thế nào. Đấy, và cái chiều sâu hiện nay thì chúng ta đang chuyển qua cái phát triển kinh tế chiều sâu, thì cái quá trình chuẩn bị của chúng ta như
Đặc biệt là trong cái tình hình hiện nay, cái điều này thì tất cả các đồng chí đều đã nhận thức rất rõ rồi, nhưng mà chúng ta đang chuyển là có cảm giác là hình như ta nhận thức được.
Nhưng mà trong cái động thái của chính phủ và của các bộ ngành để chuyển đáp ứng được yêu cầu thì có chậm so với yêu cầu.
Và trong cái báo cáo của chính phủ, đặc biệt là của bộ, ngay chỗ đồng chí Bộ trưởng Bộ Kinh tế Kế hoạch trình bày, Bộ Kế hoạch Đầu tư trình bày đó.
Thì có đặt ra những cái tồn tại thì tôi lưu ý vấn đề.
Thứ nhất là hiện nay chúng ta phát triển dựa vào cái vốn và cái lao động.
Nhưng cái điều đó thì nó lại không phải là một cái nền khi mà chúng ta phát triển.
Trong thời gian sắp tới, đặc biệt với 4.0 khi mà sử dụng lao động công nghệ vào.
Thì cái vốn của ta không lớn và cái sức lao động của chúng ta không phải là thế mạnh trong cạnh tranh thời gian sắp tới.
Khẳng định những thành quả và nỗ lực mà chính phủ đã thực hiện trong thời gian qua để thực hiện hiệu quả nghị quyết của Quốc hội.
Một số ý kiến khác thì đề nghị chính phủ quan tâm đến các giải pháp nâng cao năng suất lao động.
Hạn chế dần sự phụ thuộc vào các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Sức lao động Việt Nam như báo cáo hôm nay đó.
Mới bằng 7% của Singapore, bằng 57% Philippines và đặc biệt bằng 87% của Lào.
Thì chúng ta phải cần suy nghĩ.
Lao động cốt lõi trong ngành công nghiệp, công nghiệp chế biến chế tạo, xây dựng, vân vân là xếp sau cả Campuchia.
Kinh tế trong nước tiếp tục phụ thuộc hơn doanh nghiệp FDI.
Theo Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, trong thời gian tới.
Chính phủ cần đẩy nhanh việc cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước.
Và xử lý các doanh nghiệp nhà nước thua lỗ, có dấu hiệu mất an toàn.
Ra soát, xây dựng các danh mục dự án trọng điểm.
Có sức lan tỏa cao nhằm tận dụng nguồn vốn yêu đãi của các tổ chức tài chính quốc tế.
Nhanh chóng xử lý các quỹ tín dụng nhân dân yếu kém, không có khả năng phục hồi.
Có chính sách kịp thời xử lý nợ xấu của Ngân hàng Phát triển Việt Nam.
Chính phủ cần chuẩn bị đầy đủ các điều kiện cần thiết để tiếp cận, thích ứng với cách mạng công nghiệp bốn.